Tính đến 6 giờ sáng nay, Mỹ vẫn đang là nước ghi nhận số ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 nhiều nhất thế giới.
Tổng số ca mắc bệnh tại Mỹ đã lên tới hơn 160.000 ca, trong đó có gần 3.000 ca tử vong.
Bang New York là tâm dịch của nước Mỹ khi số ca mắc COVID-19 hiện đã vượt 66.000 người, trong đó có hơn 1.200 ca tử vong.
Còn tại châu Âu, Italia ghi nhận thêm 4.050 ca mắc COVID-19 và hơn 800 ca tử vong do căn bệnh này trong vòng 24 giờ qua.
Trong khi đó, Tây Ban Nha cũng ghi nhận hơn 900 ca tử vong trong vòng một ngày, mức cao nhất thế giới, nâng tổng số ca tử vong do COVID-19 tại nước này lên hơn 7.700 ca.
Chỉ tính riêng trong 24 giờ qua, Đức đã ghi nhận thêm gần 4.500 ca nhiễm mới và hơn 100 ca tử vong.
Tại châu Á, Nhật Bản ngày 30 tháng 3 chỉ ghi nhận thêm 13 ca mắc, giảm mạnh so với con số 68 ca nhiễm mới trước đó một ngày.